Trước những diễn biến của thời tiết ngày một cực đoan do tác động của biến đổi khí hậu.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long đang đối diện với nguy cơ lớn từ biến đổi khí hậu.
Để nghị quyết 120 của Chính phủ thật sự đi vào thực tiễn, tỉnh Cà Mau nhanh chóng triển khai thực hiện.
Về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Trong đó đặc biệt là vấn đề hạ tầng giao thông chống biến đổi khí hậu cần phải được đầu tư đồng bộ.
Do tác động của biến đổi khí hậu, tình trạng hạn hán xâm nhập mặn đã ảnh hưởng nặng nề đến tất cả các lĩnh vực.
Không chỉ riêng tỉnh Cà Mau mà cả khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Hiện nay vùng ven biển của tỉnh Cà Mau còn hơn 5.000 hộ dân cư chưa có chỗ ở ổn định.
Từ năm 2007, tỉnh đã huy động 35 cụm tuyến dân cư.
Tuy nhiên do thiếu vốn, tỉnh mới hoàn thành được 4 dự án, bố trí được hơn 1.500 hộ.
Trong cái chương trình giai đoạn 16.
Và tiến tới năm 2025 thì chúng ta cần khoảng 1.400 tỷ để giải quyết những cái hộ dân mà có nguy cơ thiên tai cao.
Và cái biến đổi khí hậu mà nó diễn ra rất phức tạp trong cái thời gian vừa qua.
Cà Mau được xác định là một trong bốn tỉnh trọng điểm của khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Tuy nhiên, biến đổi khí hậu, nước biển dâng là mối đe dọa và thách thức lớn cho tiến trình phát triển nông nghiệp của tỉnh.

Tám đến nay sạt lở đã làm mất khoảng 3.800 hectare rừng phòng hộ biển Tây của tỉnh.
Hiện tại địa phương đang rất cần sự hỗ trợ của Trung ương để giải quyết vấn đề này.
Tỉnh Cà Mau đang gặp rất nhiều khó khăn do tác động mạnh mẽ của biến đổi khí hậu.
Gần đây thì như chúng ta đã biết thì cái tình trạng sạt lở, xâm nhập mặn, triều cường dâng cao đối với khu vực ven biển của tỉnh Cà Mau rất là nghiêm trọng, ảnh hưởng đến sản xuất và đời sống.
Đặc biệt là tác động rất lớn đến các công trình hạ tầng của địa phương.
Chính vì vậy, tỉnh Cà Mau tha thiết đề nghị Trung ương sớm có những giải pháp để hỗ trợ cho Cà Mau khắc phục tình trạng trên.
Để nhanh chóng hiện thực hóa nghị quyết 120 của Chính phủ, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau nhận định phân vùng, tìm ra giải pháp và hướng đi phù hợp, bền vững là một vấn đề quan trọng nhất hiện nay.
Trước thực tế đó, việc điều chỉnh để nâng cấp hạ tầng giao thông của khu vực là hết sức cần thiết.
Nghị quyết 120 của Chính phủ có vai trò vô cùng to lớn đối với đồng bằng sông Cửu Long và cả nước.
Vì vậy rất cần được đầu tư thỏa đáng để kết nối hạ tầng giao thông đường bộ cũng như đường thủy trong vùng.